hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hay sân chơi dành cho những người ham máu đỏ đen? Cùng phóng viên chúng tôi tìm hiểu về nghề làm tượng thạch cao trong tiểu mục Mỗi ngày một nghề hôm nay.
Chào mừng quý vị đến với bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hội nghị trực tuyến toàn quốc đánh giá tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2018 đã diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng các phó thủ tướng chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh đây là hội nghị quan trọng.
Không chỉ đánh giá phân tích tình hình, làm rõ nhận định.
Đặc biệt là đánh giá sát diễn biến trong nước và thế giới để nhận diện được những yếu kém tồn tại.
Những nguy cơ đặt ra đối với sự điều hành quản lý kinh tế của đất nước.
Để đề ra những giải pháp khắc phục kịp thời trong 6 tháng cuối năm.
Thủ tướng đề nghị các ý kiến, các báo cáo không nêu nhiều thành tích.
Mà cái chính là đưa ra những giải pháp sát, đúng cho đất nước, cho địa phương và cho các vùng miền. Các đồng chí đều biết rằng.
thủ tướng đề nghị các ý kiến các báo cáo không nêu nhiều thành tích
Ở các bộ, các ngành, chúng ta phải giải quyết cái điểm khác này để tạo ra một cái đồng bộ giữa bộ, ngành và địa phương trong cái bối cảnh phân cấp ở nước ta. Thủ tướng nêu rõ, tình hình kinh tế xã hội tháng 6 và 6 tháng đầu năm là tích cực.
Tế vĩ mô ổn định, tăng trưởng kinh tế 6 tháng cao nhất kể từ năm 2011 trở lại đây. Đầu tư sản xuất kinh doanh, phát triển doanh nghiệp giữ được đà tăng khá. Tình hình xã hội cơ bản ổn định, đặc biệt là an ninh trật tự. Đa số người dân ghi nhận sự chuyển biến tích cực về đối ngoại, hợp tác quốc tế trên 71%, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh tăng 62%, phòng chống tham nhũng, lãng phí tăng 59%. Đặc biệt, có 91% tin tưởng ủng hộ nỗ lực phòng chống tham nhũng. Trong bối cảnh còn nhiều khó khăn, đạt được kết quả này là sự cố gắng nỗ lực.
Của cả hệ thống chính trị, cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân cả nước.
Thủ tướng cũng lưu ý ba vấn đề bức xúc mà các đại biểu dự hội nghị cần chú ý.
Và chủ động hơn trong công tác chỉ đạo xử lý.
Đó là vấn đề về thiên tai, an ninh trật tự, không để kẻ xấu kích động người dân tham gia biểu tình.
Làm mất an ninh trật tự và những vấn đề xã hội đang xảy ra.
Thủ tướng yêu cầu hội nghị tập trung thảo luận nhằm làm ổn định cuộc sống.
Tạo nền tảng cho ổn định kinh tế vĩ mô và phát triển bền vững.
Thủ tướng khẳng định giá điện sẽ không tăng trong năm nay, giá dịch vụ y tế đủ điều kiện.
Mới tăng trên tinh thần lạm phát không quá 4.
Các đơn vị địa phương trên cả nước cần phải hoàn thành vượt mức kế hoạch.
Trong đó quý 3 phải đạt 6,53%, quý 4 phải đạt 6,.
Thủ tướng cũng đề nghị từng bộ ngành địa phương cần báo cáo những giải pháp cụ thể.
Để tháo gỡ những tồn tại như thủ tục hành chính, môi trường đầu tư.
Nhằm tạo điều kiện và động lực cho tăng trưởng trong bối cảnh khó khăn hiện nay.
Cũng trong ngày hôm nay, báo cáo chỉ số nhà quản trị mua hàng lĩnh vực sản xuất Việt Nam.
Do Nikkei công bố cho thấy là chỉ số quản trị sản xuất của Việt Nam.
Đã tăng vọt lên 55,7 điểm, dẫn đầu các nước ASEAN.
Cụ thể, chỉ số nhà quản trị mua hàng PMI lĩnh vực sản xuất Việt Nam của Nikkei.
Một chỉ số tổng hợp đo lường kết quả hoạt động của ngành sản xuất.
Đã tăng từ mức 53,9 điểm trong tháng 5 lên 55,7 điểm.
Trong tháng 6.
Kết quả chỉ số cho thấy sức khỏe của lĩnh vực sản xuất đã cải thiện ở mức đáng kể.
Đây là mức cải thiện chỉ kém hơn mức kỷ lục đã được ghi nhận trong tháng 3 năm 2000.
Nguyên nhân góp phần làm tăng sản lượng chính là do số lượng đơn đặt hàng mới tăng.
Và nhu cầu khách hàng cũng ngày càng mạnh lên.
Không được thu tiền của học sinh khi nhận hồ sơ nhập học vào lớp 10.
Là chỉ đạo của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Đối với các trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Theo đó, các trường công lập không được thu bất cứ khoản đóng góp nào của học sinh.
Hoặc cha mẹ học sinh, kể cả bán hồ sơ cho học sinh.
Đối với các trường hợp ngoài công lập phải công khai mức học phí.
Và các khoản thu của cả năm học tại địa điểm tuyển sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng yêu cầu các trường phải tạo điều kiện hết sức.
Để học sinh nộp hồ sơ nhập học.
Nhiều khách sạn ở thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh đang thổi giá thuê phòng gấp rưỡi.
Thậm chí là gấp 2,5 lần trong mùa.
Nhất là những ngày cuối tuần.
Hiện tại thành phố Hạ Long đang có trên 12.000 phòng nghỉ.
Trên 80 khách sạn từ 1 đến 5 sao đảm bảo đáp ứng cho nhu cầu của hành khách.
Quản lý tại nhiều khách sạn 3 đến 5 sao cho biết.
Hiện tại các phòng nghỉ trong tháng 7 đều đã kín chỗ vào cuối tuần.
Được đặt trước từ 2 tháng.
Công suất buồng phòng và giá cả tương đối ổn định.
Tuy nhiên, các nhà nghỉ có dưới 10 phòng không gắn sao, giá phòng lại khá biến động.
Nhất là vào dịp cuối tuần, có thể lên tới 800.000 hoặc 1 triệu 200.
đồng một phòng so với mùa thấp điểm khoảng 500 đồng.
Thậm chí có nơi thổi thuê phòng gấp 1,5 đến 2,5 lần so với ngày thường.
Rất may giá các loại hình dịch vụ ăn uống giải trí cơ bản đã ổn định.
Không tăng quá đột biến so với ngày thường.
Thưa quý vị, tính đến thời điểm này thì giải bóng đá lớn nhất hành tinh.
Đã đi được hơn một nửa chặng đường và chắc chắn là mùa World Cup 2000.
Đã để lại rất nhiều dấu mốc.
Đối với các cầu thủ thì là những vinh quang hay là những thất bại sau mỗi trận bóng.
Còn đối với nhiều cổ động viên ở Việt Nam mà chúng ta hay gọi là dân cá độ.
Thắng thua trên sân không chỉ đơn thuần là giải trí, đó là đánh rung, là cá cược.
Là tỷ số và thậm chí là cả tính mạng của mình.
Chi tiết sẽ có trong Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay.
World Cup 2018 được đánh giá là giải bóng đá với nhiều bất ngờ.
Sự thất bại đến từ các ông lớn, các đội bóng cửa trên.
Khiến cho thị trường cá cược trái phép nóng hơn bao giờ hết.
Sau mỗi mùa World Cup, người ta lại thấy những cảnh tượng không mấy vui vẻ gì.
Con cái giấu cha mẹ, cầm sổ đỏ đánh bóng.
Chồng bán cả nhà đi để chơi, đẩy vợ con ra đường.
Và hậu quả đó xuất phát từ những tư tưởng đơn thuần như thế này.
Tôi thấy trong lúc xem bóng đá, ngồi uống bia cá độ nhau vài trăm ngàn.
Thì kích thích cái tinh thần xem bóng đá nó vui vẻ hơn.
Sôi động hơn. Thì tới mùa World Cup này anh em tới chơi uống cà phê rồi.
Có độ mấy trăm cho vui rồi ngồi chơi thôi anh à.
Hồi giờ em cũng không có làm banh, chơi World Cup em mới làm.
Em thấy thì cá độ nó cũng không phải là xấu, tức là tùy vào mục đích của mình.
Nếu như mình chỉ cá độ cho vui để xem là biết đội nào mạnh hơn đội nào thì nó cũng bình thường thôi.
Đồng ý rằng ban đầu sẽ chỉ là vài trăm nghìn đồng.
Tuy nhiên, con số này sẽ tăng lên nhanh chóng khi con bạc đã khát nước.
Làm một phép tính đơn giản, Việt Nam chúng ta có khoảng 90 triệu dân.
Khoảng 40 triệu người xem đá bóng.
Nếu mỗi người dân chơi vui vẻ khoảng 200.000 đồng như cách nói ở trên.
Thì số tiền đánh bóng một trận sẽ rơi vào khoảng 8.000 tỷ đồng.
Nhân con số này với 64 trận bóng thì nó cũng chỉ rơi vào khoảng 512.000 tỷ đồng.
Và đó là xuất phát từ thú vui đơn giản và vui vẻ. Quan điểm của

Tham gia vào những cá độ bóng đá, từ đó là cầm cố tài sản của gia đình mà dẫn đến cái việc siết nợ và không cẩn thận thông qua cái việc siết nợ đó thì nó lại xảy ra những hậu quả, đó là vụ án đáng tiếc. Vâng, thua bóng đương nhiên là sẽ mất tiền. Mất tiền.
Rồi thì bỏ thêm tiền, đi vay tiền, thậm chí là cầm cố tài sản để đánh tiếp.
Vòng luẩn quẩn này cứ diễn ra liên tục khiến cho tiền bạc và đồ đạc trong nhà cứ đội nón ra đi.
Và ông bà ta cũng nói rồi, của thiên thì trả địa.
Giả sử như là có thắng bóng thì với số tiền kiếm được.
Chắc chắn là con bạc cũng nướng tiếp vào những thú vui khác.
Chứ ít có chuyện là cất đi để làm giàu.
Đó là còn chưa kể đến cá độ bóng đá trong thời điểm này.
Tại Việt Nam vẫn là hành vi vi phạm pháp luật.